Hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ năm 2020, ngày 6 tháng 7 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã diễn ra ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng thành phố Hoa lần thứ 8.
Ngày hội đã thu hút đông đảo người dân địa phương tham gia.
Ngày hội Giọt máu hồng thành phố Hoa đã tiếp nhận 599 đơn vị máu.
Đây là lần thứ 8 Lâm Đồng tổ chức chương trình Hành trình đỏ và Ngày hội giọt hồng thành phố Hoa.
Và đã có các địa phương như Đà Lạt, Di Linh, Đơn Dương tổ chức hành trình đỏ mini.
Hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ của tỉnh đều đạt được kết quả cao.
Sau ngày hội này sẽ có thêm các huyện Đam Rông, Cát Tiên và thành phố Bảo Lộc.
Tiếp tục tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ.